Hiện nay các mặt hàng nông sản của Việt Nam đang tham gia cung ứng đa dạng trên các thị trường.
Từ tiêu dùng thông dụng đến chất lượng cao tại 185 quốc gia và đặc biệt là tại các thị trường khó tính.
Chính vì thế, Cần Thơ đã tổ chức triển khai dự án nâng cao giá trị nông sản Việt Nam.
Trên thị trường toàn cầu bằng công nghệ blockchain.
Việt Nam là quốc gia có nền nông nghiệp quy mô lớn, cung cấp nguồn lương thực thực phẩm quan trọng trên toàn cầu.
Trong đó đồng bằng sông Cửu Long là một lợi thế.
Với những chính sách ưu tiên phát triển công nghệ thông tin như một ngành mũi nhọn của nhà nước.
Và tiềm năng công nghệ sẵn có, Việt Nam nói chung và đồng bằng sông Cửu Long nói riêng.
Được kỳ vọng sẽ là nơi công nghệ blockchain có nhiều điều kiện tốt để phát triển.
Đây là cơ hội giúp doanh nghiệp đồng bằng sông Cửu Long, ngành nông nghiệp vùng sẽ thay đổi.
Và tạo ra những kết quả tích cực trong thời gian tới, nhất là đối với doanh nghiệp chế biến lương thực, thực phẩm.
Với đặc tính phi tập trung, minh bạch và độ bảo mật cao, blockchain được đánh giá là công nghệ.
Mang tính cách mạng, dẫn dắt sự thay đổi trong tương lai, ứng dụng được trong nhiều ngành nghề, lĩnh vực.